Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người và hủy hoại tài sản.
Trong vụ khu nhà trọ bị phóng hỏa khiến một người tử vong xảy ra tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm vào tối ngày 31 tháng 3.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, khoảng 19 h ngày 31 tháng 3, căn nhà 6 tầng ở ngõ 60 thuộc tổ 4, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm.
Bất ngờ xảy ra hỏa hoạn. Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một thi thể nữ.
Quá trình điều tra xác định nạn nhân là nữ sinh năm 1997, quê ở xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội, đang mang thai được 2 tháng và chuẩn bị kết hôn.
Nghi can gây ra vụ hỏa hoạn trên là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, quê huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định, hiện đang ở quận Tây Hồ, Hà Nội.
Theo lời khai của Hải, do bực tức vì nghi ngờ gia đình anh Chẩu Việt Hoàng, sinh năm 1994 ở huyện Lâm Bình.
Tỉnh Tuyên Quang là bạn trai của Hải, ngăn cản chuyện tình cảm nên đối tượng đã lên kế hoạch mua xăng và diêm.
Mang đến nơi anh Hoàng Công Việt sinh năm 1990 cùng quê Tuyên Quang là anh họ của Hoàng thuê trọ để phóng hỏa đốt xe hòng trả thù.
Hành vi nguy hiểm của đối tượng Hải đã làm một người tử vong, 5 người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Chín chiếc xe máy tại tầng 1 của căn nhà cháy rụi hoàn toàn, nhiều xe khác bị hư hỏng.
Được biết, Hải đã có gia đình và đang trong quá trình ly thân. Hiện vụ việc vẫn tiếp.
Được điều tra làm rõ.
Với hành vi giết người, Nguyễn Hồng Quân sinh năm 2000 trú tại phường Lái Hiếu, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố và lệnh tạm giam để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 1 giờ ngày 29 tháng 3, Quân điều khiển xe mô tô chở bạn gái đi trên đường.
Đoạn thuộc khu vực 1 phường Lái Hiếu, thành phố Ngã Bảy.
Thì có hai thanh niên đi xe mô tô từ phía sau vượt lên nẹt bô rú ga.
Cho rằng hai người này thách thức nên Quân tăng tốc đuổi theo.
Sau đó lấy một cây dao tự chế chém cả hai thanh niên trên gây thương tích phải đưa đi cấp cứu.
Hiện cả hai đã qua cơn nguy kịch.
Còn Nguyễn Hồng Quân sau khi gây án đã bỏ trốn và ra đầu thú tại công an thành phố Ngã Bảy vào ngày hôm sau.
Kính thưa quý vị, ngày 4 tháng 4, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Thái Hoàng Trung sinh năm 1995, Lê Văn Thanh Sang sinh năm 1997, ngụ huyện Di Linh.
Trần Minh Bảo Châu sinh năm 1999, ngụ thành phố Bảo Lộc và Đặng Thanh Long sinh năm 1997, ngụ huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Theo điều tra ban đầu, chỉ trong thời gian ngắn, nhóm cướp do Thái Hoàng Trung cầm đầu đã thực hiện hàng loạt vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn các huyện Đức Trọng, Đơn Dương, Di Linh.
Thành phố Bảo Lộc và thành phố Đà Lạt.
Tại huyện Đức Trọng, từ ngày 12 đến ngày 27 tháng 3, ba đối tượng này đã thực hiện ba vụ cướp giật tài sản là dây chuyền vàng.
Trong đó, hai vụ được thực hiện tại thị trấn Liên Nghĩa và một vụ tại xã Hiệp Thanh, huyện Đức Trọng.
Tài sản cướp được, cả nhóm đem lên bán cho một tiệm vàng ở thành phố Đà Lạt lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Cơ quan công an đã thu giữ hai xe máy, 6 điện thoại di động, hai nhẫn kim loại màu vàng, gần 8 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong bốn đối tượng bị công an bắt giữ khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Thái Hoàng Trung là đối tượng đã có tiền án về tội giết người, mới mãn hạn tù từ tháng 1.
Năm 2021. Hôm nay, Tòa án Nhân dân Tp Hcm mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án sai phạm xảy ra tại công ty tài chính.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Việt Nam RFC.
Trong vụ án này, ba bị cáo Phan Minh Anh Ngọc, nguyên tổng giám đốc RFC, Phan Long Hải Âu.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Hằng, Nguyễn Anh Tuấn.
Nguyên phó tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hàng Minh Hằng.
Cùng bị truy tố về tội tham ô tài sản.
Ngoài ra, bốn bị cáo khác từng là cán bộ nhân viên RFC ra tòa về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của tổ chức tín dụng.
Bị cáo Phan Minh Anh Ngọc đang chấp hành hình phạt 22 năm tù ở nhiều bản án khác.
Năm 2011, nguyên tổng giám đốc RFC lợi dụng chức vụ quyền hạn khi sử dụng pháp nhân.
Công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Hằng lập hồ sơ đề nghị vay vốn tại RFC.
Phan Minh Anh Ngọc cùng đồng phạm nâng khống hạn mức trồng 780 hectare cao su ở tỉnh Đắk Lắk.
Trong khi thực tế dự án này chỉ có thể trồng 100 hectare.
Thủ đoạn trên giúp Ngọc hợp thức hóa hồ sơ phê duyệt khoản vay 65 tỷ đồng.
Phan Long Hải Âu là cháu ruột của Ngọc, trực tiếp tạo lập hồ sơ.
Cũng như chỉ đạo Nguyễn Anh Tuấn ký hồ sơ khống, từ đó RFC giải ngân khoản vay 58 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Hải Âu chỉ sử dụng 11 tỷ đồng vào việc đầu tư trồng cao su, các đối tượng chiếm đoạt số tiền còn lại.
Cơ quan công tố kết luận Phan Minh Anh Ngọc đóng vai trò quyết định việc RFC cho công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hằng vay tiền.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Hằng Phan Long Hải Âu là chủ mưu xuyên suốt quá trình sai phạm.
Sai phạm các đối tượng gây ra khiến RFC thiệt hại tổng cộng hơn 102,6 tỷ đồng.
Phan Minh Anh Ngọc cùng cháu ruột chiếm đoạt gần 47 tỷ đồng.
Trong phiên xử hôm nay, hội đồng xét xử thực hiện phần xét hỏi bị cáo, bị hại và những người có liên quan.
Phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.
Ngân và Lâm Thành Nam sinh năm 1988, ngụ ấp Hòa Lục, xã Hiệp Hòa, huyện Cầu Ngang.
Xảy ra mâu thuẫn do Nam thiếu tiền nhưng không trả cho Ngân.
Ngày 1 tháng 4, nhìn thấy Nam đi ngang nhà, Ngân dùng dao tự chế rượt theo nhưng không kịp vì Nam bỏ chạy.
Lúc này nhìn thấy anh Nguyễn Vĩnh Khiêm, sinh năm 2000, cùng ngụ ấp Phiêu, xã Hiệp Hòa.
Điều khiển xe mô tô chạy đến là người quen nên Ngân nhờ chở đi.
Được một đoạn thì thấy Nam cùng một người thanh niên đang đi trên xe mô tô phía trước.
Lúc này xe mô tô của Nam bị ngã xuống đường, Ngân liền cầm dao xông đến chém nhưng không trúng.
Hai bên đánh nhau trên ruộng lúa một lúc thì cây dao bị rơi và cắm xuống đất.
Khi Nam tiếp tục xông tới, Ngân rút dao ra khỏi mặt ruộng đâm trúng vào vùng ngực của Nam.
Bị thương, Nam bỏ chạy và nằm gục bên lề đường.
Sau đó Ngân quay về nhà ném bỏ cây dao và bỏ trốn khỏi địa phương.
Riêng Nam do thương tích nặng đã tử vong.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh và công an huyện Cầu Ngang.
Nhanh chóng điều tra xác minh vụ việc, đồng thời vận động gia đình cơ quan ra đầu thú để được sự khoan hồng của pháp luật.
Ngày 3 tháng 4, Ngân đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 4 tháng 4, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang.
Đã bắt quả tang một đối tượng sử dụng xe ô tô vận chuyển gần 1.200 bao thuốc lá ngoại nhập lậu trên địa bàn xã biên giới của tỉnh An Giang.
Vào thời gian trên, tại khu vực ấp Vĩnh Hòa, xã Lạc Quế, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện bắt quả tang Lê Văn Hiểu.
Sinh năm 1983, trú tại xã Vĩnh Châu, thành phố Châu Đốc, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 67 I 1 6226 vận chuyển 1.180 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhãn hiệu Hero và Z được cất giấu trong các thùng giấy và hai giỏ xách.
Tại cơ quan công an, Hiểu khai nhận số thuốc lá lậu trên Hiểu vận chuyển thuê cho người khác từ xã Vĩnh Điều, huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang về thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Khi đến khu vực trên thì bị bắt giữ. Hiện vụ việc được bàn giao cho công an huyện Tri Tôn ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng tang vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ Tài chính cho biết tiệm vàng Phước Nguyên tại tỉnh An Giang kê khai doanh thu với cơ quan thuế thiếu hơn 6.000 tỷ đồng.
Ước tính trốn thuế 90 tỷ đồng trong vòng 6 năm.
Tiệm vàng Phước Nguyên do ông Nguyễn Thanh Bình làm đại diện pháp luật, không có giấy phép hoạt động kinh doanh ngoại tệ.
Theo tài liệu điều tra của Công an tỉnh An Giang, từ năm 2015 đến năm 2020, doanh nghiệp này bán vàng và ngoại tệ không đúng quy định pháp luật với doanh thu trên 6.332 tỷ đồng qua giao dịch chuyển tiền ngân hàng.
Trong khi đó, doanh thu từ hoạt động kinh doanh bán vàng mà tiệm vàng Phước Nguyên kê khai với Chi cục Thuế thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Từ năm 2015 đến năm 2020 chưa đến 340 tỷ đồng.
Chênh lệch doanh thu bán vàng giữa thực tế và kê khai của tiệm vàng này là trên 6.000 tỷ đồng trong 6 năm.